Mở đầu bản tin là thông tin về tình hình dịch COVID-19.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội, tính đến 6 giờ sáng ngày 19 tháng 10.
Trên địa bàn Hà Nội đã có 1.872 người về từ các tỉnh phía Nam.
Các trường hợp đi về đã được lấy mẫu xét nghiệm, trong đó phát hiện 22 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cũng khuyến cáo người dân về từ các tỉnh thành có dịch.
Cần tuân thủ nghiêm các việc theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Kể từ ngày về Hà Nội.
Trong khi đó, tại tỉnh Phú Thọ, tính đến sáng ngày 19 tháng 10 đã ghi nhận 33 ca dương tính mới.
Tại các địa phương, nâng tổng số ca mắc trên địa bàn từ ngày 13 tháng 10 đến nay là 125 người.
Và trên địa bàn tỉnh Phú Thọ hiện nay đã phát hiện 3 chùm lây nhiễm trong cộng đồng.
Tuy nhiên chưa xác định được nguồn lây ban đầu.
Để sớm hoàn thành tiêm số lượng vaccine được phân bổ và tăng tỷ lệ bao phủ vaccine ngừa covid mười chín.
Tỉnh Phú Thọ đang triển khai thần tốc chiến dịch tiêm chủng.